Tử vong do bệnh dại tăng đột biến, cần chủ động tiêm phòng vaccine.
Bệnh dại là một trong những bệnh truyền nhiễm lưu hành có số ca tử vong cao nhất và thường xuyên xảy ra tại Việt Nam.
Từ đầu năm 2024 đến nay, đã có 27 trường hợp tử vong do mắc bệnh dại.
Tại hội nghị trực tuyến liên ngành tăng cường công tác phòng chống các bệnh lây truyền từ động vật sang người năm 2024.
Do Bộ Y tế phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức sáng ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Tiến sĩ Hoàng Minh Đức, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Hơn 70% các dịch bệnh nguy hiểm và mới nổi là các bệnh lây truyền từ động vật sang người hoặc có nguồn gốc gen từ bệnh của động vật.
Việt Nam là một trong những điểm nóng về dịch bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có các dịch bệnh lây truyền từ động vật sang người như AH5N1, SARS, dại, than, dịch hạch, ký sinh trùng.
Tại Việt Nam, xác định 5 bệnh lây truyền từ động vật sang người ưu tiên.
Cúm gia cầm độc lực cao, dại, than, liên cầu lợn và xoắn khuẩn vàng da.
Trong đó, bệnh dại có số ca tử vong tăng đột biến. Cả nước ghi nhận 82 ca tử vong do bệnh dại năm 2023. 30.
Trên 63 tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh dại cao nhất vào các tháng 3, 4 và 8.
Phân bố theo khu vực thì miền Bắc có ca bệnh dại cao nhất 37,8%, tiếp đến là miền Nam và Tây Nguyên 24,4%, miền Trung 13,9%.
Tuy nhiên, tại khu vực miền Nam và Tây Nguyên gia tăng ca bệnh dại liên tiếp trong những năm gần đây, tỷ lệ trẻ em dưới 15 tuổi bị bệnh dại chiếm đến 34%.
Từ đầu năm 2024 đến nay, đã có 16 trên 63 tỉnh ghi nhận ca bệnh dại trên người, trong đó khu vực miền Trung ghi nhận số ca bệnh dại tử vong gia tăng đột biến.
Hiện đang cao nhất trên cả nước 10 ca. Khu vực Tây Nguyên và miền Nam vẫn tiếp tục gia tăng, trong đó Đắk Lắk 4 ca, Long An 3 ca.
Theo con số thống kê từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian Tết Nguyên đán vừa qua, đơn vị đã tiếp nhận một số trường hợp ở tỉnh chuyển đến vì bị chó dại cắn, có trường hợp chuyển nặng không qua khỏi.
Điển hình như trường hợp bé gái TTHT, 4 tuổi, ngụ xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, vừa tử vong sau 9 ngày bị chó nhỏ khoảng 5 đến 6 tháng tuổi cắn tại vùng mặt, trán, quanh mắt, gò má trái.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế Hàm Tân, bé gái TTHT vào thời điểm sau khi bé bị chó cắn nhiều vị trí ở mặt, nhưng người nhà nạn nhân đã không xử lý vết thương tại chỗ, không tiêm phòng dại nhưng đưa đi điều trị dại bằng phương pháp dân tộc.
Con chó cắn bé T có biểu hiện hung dữ, chảy nước bọt nhiều và bị đánh chết sau đó. Không có ai bị con chó cắn hay bị văng nước bọt lên niêm mạc. Trước đó, bé T có biểu hiện lừ đừ, buồn nôn và nôn sau 7 ngày bị chó cắn. Qua ngày sau, nạn nhân có triệu chứng sợ gió, nôn ói, sốt nhẹ và được đưa đi khám tại Bệnh viện Đa khoa khu vực La Di.
Tại đây, bé được bác sĩ chẩn đoán mắc bệnh dại nên chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng nặng và được trả về trong cùng ngày.
Trường hợp khác là bệnh nhân VVT, 53 tuổi, ngụ huyện Krông Búk, Đắk Lắk, được Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên chẩn đoán chưa loại trừ được cơn dại sau khi nhập viện vì sốt không rõ nguyên nhân, viêm màng não, nhiễm trùng máu. Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tiếp tục theo dõi, điều trị. Chỉ

Thời gian ủ bệnh phụ thuộc vào tình trạng nặng nhẹ của vết cắn, vị trí của vết cắn có liên quan đến nơi có nhiều dây thần kinh, khoảng cách từ vết cắn đến não, số lượng virus xâm nhập, vết cắn càng nặng và gần thần kinh trung ương thì thời gian ủ bệnh càng ngắn.
Nguyên nhân chủ yếu gây tử vong do dại trên người là do người bị động vật nghi dại cắn không tiêm phòng huyết thanh kháng dại và không tiêm vaccine phòng dại hoặc tiêm muộn, tiêm không đủ liều, không đúng chỉ định.
Mặc dù vậy, công tác truyền thông phòng chống bệnh dại vẫn còn hạn chế, dẫn đến tình trạng chủ quan lơ là trong việc thực hiện nghiêm các quy định về tiêm phòng dại cho chó, mèo, cũng như quản lý đàn chó, mèo hoặc tự chữa trị bằng các biện pháp chưa được Bộ Y tế công nhận, nhất là tại các khu vực vùng sâu, vùng xa, khu vực đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Làm sao để chẩn đoán bệnh dại?
Bệnh dại gồm các giai đoạn bệnh như sau.
Giai đoạn ủ bệnh.
Trung bình từ 20 đến 60 ngày, nhưng có thể kéo dài từ 4 ngày đến nhiều năm sau.
Y văn ghi nhận có trường hợp ủ bệnh đến 19 năm, thời kỳ ủ bệnh ngắn khi vết thương ở vùng đầu mặt hoặc lây bệnh qua ghép giác mạc.
Giai đoạn khởi phát.
Thường 2 đến 10 ngày, biểu hiện cảm giác sợ hãi, đau đầu, sốt, mệt mỏi, khó chịu, cảm giác tê và đau tại các vết thương nơi virus xâm nhập.
Giai đoạn toàn phát hoặc giai đoạn viêm não.
Thường biểu hiện mất ngủ, tăng cảm giác kích thích như sợ ánh sáng, tiếng động và gió nhẹ.
Ngoài ra còn có rối loạn hệ thần kinh thực vật như giãn đồng tử, tăng tiết nước bọt, vã mồ hôi, hạ huyết áp.
Chẩn đoán sơ bộ bệnh dại.
Thường dựa vào các triệu chứng lâm sàng, đặc biệt là sợ nước, sợ gió, sợ ánh sáng và các yếu tố dịch tễ có liên quan.
Để chẩn đoán chính xác bệnh dại, ngoài các biểu hiện, yếu tố dịch tễ, các bác sĩ sẽ chỉ định làm xét nghiệm.
Ngày nay, với kỹ thuật mới, chẩn đoán bệnh dại có thể được thực hiện bằng cách phân lập virus.
Hoặc phát hiện RNA virus bằng xét nghiệm phản ứng chuỗi PCR từ nước bọt, dịch não tủy, nước tiểu, mô sinh thiết, não, da.
Chi tiêu 800 tỷ trên một năm cho vaccine và huyết thanh kháng dại cho người.
Theo tiến sĩ Hoàng Minh Đức, 2 tháng đầu năm 2024 đã ghi nhận hơn 143.000 người đi tiêm phòng dại.
Trước đó, từ năm 2019 đến 2023, trung bình ghi nhận từ hơn 387.000 đến hơn 674.000 trường hợp điều trị dự phòng bệnh dại.
Không chỉ là bệnh gây tử vong cao nhất mà bệnh dại cũng gây nên những thiệt hại về kinh tế.
Khi tiêu tốn 800 tỷ trên một năm chỉ riêng cho vaccine và huyết thanh kháng dại cho người.
Chưa bao gồm gánh nặng chi phí vết thương và gián tiếp.
Tuy nhiên, ông Đức cũng nhắc đến việc người dân e ngại việc tiêm vaccine phòng dại có nhiều tác dụng phụ.
Dẫn đến việc sử dụng các biện pháp điều trị không được Bộ Y tế công nhận.
Dù cơ quan y tế đã nhiều lần khuyến cáo, nhưng vẫn có đến hơn 16% người bị bệnh dại đã điều trị bằng thuốc nam.
Một nguyên nhân nữa là 8,2% người bị chó cắn không có tiền để đi tiêm phòng dại.
Đặc biệt là hộ nghèo, người dân sinh sống vùng sâu, vùng xa.
Giá tiêm vaccine dại tương đối cao, từ 1,2 đến 1,5 triệu trên một liệu trình.
Thế nhưng, cũng có một thực trạng nữa là tỷ lệ tiêm phòng trên đàn chó, mèo nuôi còn thấp.
Dẫn đến gia tăng dịch bệnh trên động vật và tăng nguy cơ lây nhiễm sang người.
Có những địa phương ở khu vực Tây Nguyên chưa được tiêm 10% vaccine phòng dại cho chó mèo.
Trong khi công tác quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.
Nhiều địa phương vẫn để xảy ra tình trạng thả rông chó, mèo, dẫn đến tăng nguy cơ tấn công con người.
Những yếu tố này khiến cho nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ động vật sang người vẫn tiếp tục.
Vậy có cách nào để phòng ngừa bệnh dại hiệu quả?
Bệnh dại hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, tuy nhiên hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Để chủ động phòng chống bệnh dại, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Người dân nuôi chó, mèo cần tiêm vaccine phòng dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm theo khuyến cáo.
Nuôi chó phải xích, nhốt, khi ra ngoài đường phải mang rọ mõm.
Không đùa nghịch chọc phá chó, mèo.
Khi bị chó, mèo cắn, cần rửa vết thương dưới vòi nước chảy ngay lập tức với xà phòng liên tục trong 15 phút.
Nếu không có xà phòng, có thể xối rửa vết thương bằng nước thông thường.
Sau đó, vết thương cần được rửa sạch với cồn 70% hoặc cồn iốt, hạn chế làm dập vết thương và không băng kín vết thương.
Không tự ý điều trị bằng thuốc nam hoặc đi lấy nọc đắp lá cây chưa được chứng minh có hiệu quả phòng bệnh.
Ngược lại, có thể gây nguy hiểm, tạo điều kiện cho virus xâm nhập vào cơ thể nhanh chóng hơn hoặc gây ra các tình trạng nhiễm trùng cơ hội.
Kịp thời đến cơ sở y tế để khám, tư vấn và tiêm vaccine phòng dại, huyết thanh kháng dại.
Nếu vết thương xuyên thấu, chảy máu, vị trí ở đầu, mặt, cổ và bộ phận sinh dục thì phải dùng huyết thanh kháng dại tiêm sâu bên trong và xung quanh vết thương.
Ngoài ra, cần tiêm phòng bệnh uốn ván, dùng kháng sinh dự phòng nhiễm trùng vết thương nếu có chỉ định.
Truyền thông hướng dẫn cho trẻ em cách phòng tránh chó mèo cắn và thông báo ngay cho cha mẹ hoặc người thân sau khi bị chó mèo cắn.
Hiện có nhiều chó mèo ở nhiều nơi nhiễm bệnh dại, rất nhiều người có suy nghĩ chó mèo nhà nuôi hiền lành, sạch sẽ.
Họ rất chủ quan khi bị mèo, chó nhà nuôi hoặc chó mèo của hàng xóm cắn, cào nên thường không thận trọng, dẫn đến bị lây bệnh dại.
Để đề phòng bệnh dại lây lan sang người, trước hết phải phòng cho chó, mèo tùy theo hướng dẫn của nhà sản xuất vaccine.
Nhưng thông thường người nuôi chó mèo nên tiêm 2 mũi vaccine ngừa cho chó mèo trong 6 tháng. Hiệu quả phòng bệnh sau tiêm ngừa cho chó mèo là 3 năm.